Mạng xã hội Twitter của tỷ phú Mỹ Elon Musk mới đây đã chặn tài khoản của một số nhà báo nổi tiếng.
Từ các tờ báo lớn mà không giải thích rõ ràng lý do. Điều này phản ứng dữ dội từ Liên Hợp Quốc.
Liên minh châu Âu và nhiều quan chức chính phủ, tổ chức quốc tế trên toàn cầu.
Chiều ngày 15 tháng 12, Twitter đã khóa tài khoản của một số nhà báo nổi tiếng sau khi tỷ phú Elon Musk.
Chủ sở hữu mạng này tuyên bố quyết định cấm cung cấp thông tin cá nhân áp dụng cho tất cả mọi người.
Kể cả các nhà báo. Động thái của Twitter ngay lập tức vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ từ các quan chức châu Âu.
Khi họ cho rằng Twitter đang gây nguy hiểm cho tự do báo chí.
Bộ trưởng Công nghiệp Pháp tuyên bố sẽ ngừng sử dụng Twitter sau vụ việc Liên minh châu Âu.
Cũng đe dọa trừng phạt ông Musk về vụ việc khi Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Vera Jourova nhấn mạnh.
Có những lằn ranh đỏ về tự do báo chí, nếu Twitter vượt qua sẽ sớm có các lệnh trừng phạt.
Người phát ngôn của Liên Hợp Quốc Stephen Dujarric.
Cũng đồng tình với các phản ứng quốc tế mới nhất dành cho Twitter.